Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa tiến hành phiên họp trực tuyến về tình hình khu vực Trung Phi.
Và hoạt động của Văn phòng Liên Hợp Quốc tại khu vực.
Việt Nam và Indonesia là hai đại diện của ASEAN tại Hội đồng Bảo an đã có phát biểu chung về vấn đề này.
Báo cáo của đại diện Liên Hợp Quốc cho biết có 8 trên 11 nước ở khu vực Trung Phi chuẩn bị bước vào bầu cử. Prime les États des ressources
Tuy nhiên, tình hình một số nước còn nhiều khó khăn do bất ổn chính trị, kinh tế xã hội kém phát triển, khủng bố, buôn lậu tài nguyên.
Đại dịch COVID-19 đặt ra nhiều thách thức trong việc bảo vệ các thường dân.
Thay mặt cho Việt Nam và Indonesia, Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Bày tỏ lo ngại về bất ổn kéo dài ở khu vực Trung Phi và cho rằng giải pháp cho Trung Phi.
Cần phải bao gồm tăng cường hợp tác hòa giải, giải quyết thách thức từ các nhóm vũ trang và tội phạm xuyên quốc gia.
Tạo điều kiện và cơ hội phát triển cho các nước trong khu vực.
Đại sứ cũng hoan nghênh những nỗ lực hợp tác của các tổ chức khu vực như Liên minh châu Phi và Cộng đồng Kinh tế Trung Phi.
Nhiều nước ASEAN, trong đó có Việt Nam và Indonesia, đang góp phần vào việc duy trì hòa bình, an ninh ở Trung Phi.
Thông qua việc cử lực lượng tham gia các phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc ở khu vực này.